Khối không khí lạnh vẫn tiếp tục dồn thêm xuống nước ta.
Nên trong đêm nay và ngày mai tại Bắc Bộ vẫn có rét đậm rét hại.
Còn tại Trung Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Cụ thể tại miền Bắc sẽ tiếp tục duy trì ít mưa với mức nhiệt giao động từ 8 đến 21 độ.
Vùng núi cao có thể xảy ra mưa tuyết, băng giá.
Vì vậy người dân cần chủ động mặc đủ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Cũng như chủ động có biện pháp ủ ấm cây trồng vật nuôi, tránh thiệt hại về kinh tế.
Ở miền Trung, ngoại trừ Bắc Trung Bộ và Nam Trung Bộ phổ biến có mưa vài nơi.
Còn các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Khánh Hòa sẽ tiếp tục có mưa rông diện rộng.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to và rông.
Còn về nền nhiệt độ thì mức nhiệt độ từ khu vực Thanh Hóa, Nghệ An sẽ giao động từ 10 đến 20 độ, trời rét đậm.
Phần từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi giao động từ 16 đến 25 độ, trời rét.
Khu vực Bình Định đến Bình Thuận có nắng nhiều hơn.
Nên nhiệt độ cao hơn, phổ biến từ 20.
Đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Không chỉ tác động đến Bắc Bộ và Trung Bộ.
Mà không khí lạnh cũng sẽ ảnh hưởng tới hai khu vực phía Nam.
Gây giảm nhiệt nhẹ về đêm và sáng tại Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cụ thể, mức nhiệt ngày đêm tại vùng cao Tây Nguyên sẽ giao động từ 14 đến 27 độ, trời rét.
Còn tại Nam Bộ từ 20 đến 32 độ.
Về thời tiết tại hai khu vực này vẫn chỉ có mưa vài nơi.
Ban ngày có nắng, thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa vẫn phổ biến có mưa rào vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 21 đến 26 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa thịnh hành gió đông bắc cấp 6, phía tây cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Làm giảm tầm nhìn xa xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, biển động mạnh.
Nền nhiệt sẽ giao động từ 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa, ngày trời nắng, gió đông bắc cấp 3.
Trời rét đậm, nhiệt độ từ 10 đến 19 độ.